Thưa quý vị, những ngày qua, vụ cô gái sinh năm 2003 bị bạn trai sát hại ở Lai Châu đang khiến cho dư luận không khỏi xôn xao.
Theo lời khai của nghi phạm Lò Văn Sươm, sau khi bị bạn gái đuổi ra khỏi nhà vì mâu thuẫn, đối tượng đã tức giận lấy dao nhọn rồi ra tay đoạt mạng người yêu.
Tối ngày 6 tháng 3, Công an tỉnh Lai Châu cho biết lúc 19 giờ 30 phút cùng ngày, lực lượng chức năng đã bắt được Lò Văn Sươm, sinh năm 2001, ở huyện Sìn Hồ, Lai Châu khi đối tượng đang lẩn trốn tại khu vực bản Nà Ban, xã Thân Thuộc, huyện Tân Uyên.
Sươm là nghi phạm sát hại bạn gái LTL, sinh năm 2003 ở xã Nậm Cần, huyện Tân Uyên, Lai Châu vào chiều 5 tháng 3.
Tại cơ quan điều tra, Lò Văn Sương khai nhận, từ cuối năm 2023, trong thời gian đi làm thuê ở Hà Nội, Sương và chị L có mối quan hệ yêu đương.
Dịp Tết Nguyên đán được nghỉ, cả hai đã về nhà chị L tại huyện Tân Uyên để chung sống. Sau đó, Sươm và người yêu đã cùng mua xe trả góp một chiếc xe máy.
Tuy nhiên, thời gian nghỉ Tết do chơi bời thiếu tiền nên Sươm đã cầm cố chiếc xe máy nói trên tại một cửa hàng ở huyện Sìn Hồ. Từ đó, giữa chị L và Sươm thường xảy ra mâu thuẫn cãi cọ.
Vào chiều 5 tháng 3, Sươm đi uống rượu ở bản Phiêng Áng về thì bị chị L chửi mắng, đuổi ra khỏi nhà.
Trong quá trình hai người cãi vã, Sươm đã lấy một con dao nhọn rồi ra tay, khiến chị L tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, Sươm đã cầm hung khí tẩu thoát khỏi hiện trường rồi trốn lên đồi cây.
Quá trình lẩn trốn, Sươm định hành động dại dột nhưng bất thành.
Công an tỉnh Lai Châu đã huy động hơn 400 người lập các chốt chặn để truy bắt nghi phạm Lò Văn Sươm.
Sau 24 giờ gây án và lẩn trốn, nghi phạm đã bị bắt giữ.
Thưa quý vị, những ngày qua, thông tin cô gái 21 tuổi mất tích bí ẩn ngày mùng 7 Tết ở Hà Nội đang khiến dư luận không khỏi xôn xao.
Từ cuộc gọi không hồi đáp, gia đình nạn nhân gồm bố, cậu mợ và một số người thân đã quyết định vượt 200 km.
Từ Thường Xuân, Thanh Hóa ra thủ đô để tìm kiếm thiếu nữ xấu số.
Ngày 19 tháng 2, Công an thành phố Hà Nội đang điều tra làm rõ nguyên nhân dẫn đến tử vong của chị LTTL.
tuổi, chú phường Mỹ Đình 1, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội, sau khi mất tích.
Bước đầu lực lượng chức năng nhận định khả năng đây là vụ án mạng và đang tích cực điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Theo người nhà nạn nhân, do không liên lạc được với chị L, bố và người nhà đã xuyên đêm từ Thanh Hóa ra Hà Nội để ngóng tin con.
Song mọi thứ gần như sụp đổ.
Chị Lê Thị Hương, mợ của chị L, 33 tuổi, xã Luận Thành, Thường Xuân, Thanh Hóa cho biết.
Từ trước đến nay, cháu L là người ngoan hiền, chăm chỉ, không ăn chơi, đua đòi.
Do đó, việc L mất tích khiến gia đình rất lo lắng.
Cũng theo lời kể chị Hương, cháu của chị làm quản lý trung cư, phòng trọ cho thuê trên địa bàn thành phố.
Hà Nội khoảng 3 đến 4 năm nay.
Chị Hương nói, gia đình cháu L làm nông nghiệp, mẹ mất sớm nên đến năm lớp 11 cháu cũng xin nghỉ học.
Ra Hà Nội làm công việc này từ đó đến nay.
Ngày 28 Tết, chị L về quê ăn Tết với gia đình.
Những ngày ở quê, người thân trong gia đình vẫn vui vẻ, không cãi nhau và chị L cũng không có biểu hiện gì bất thường.
Sau kỳ nghỉ, ngày 15 tháng 2, mùng 6 Tết, cô gái 21 tuổi từ quê trở lại Hà Nội làm việc.
Trong 2 ngày.
Và 17 tháng 2, gia đình vẫn gọi cho chị L, xong chị L không bắt máy.
Chị Hương chia sẻ, nghĩ cháu bận công việc nên không nghe máy cũng là chuyện bình thường.
Đến 23 giờ ngày 17 tháng 2, bạn cùng phòng của L báo tin hơn một ngày nay không liên lạc được với cô gái.
Thời điểm này, gia đình cũng cố gắng liên lạc với chị L nhưng không được.
Lo có chuyện chẳng lành, 1 giờ sáng ngày 18 tháng 2, gia đình gồm bố, cậu, mợ và một số người thân của chị L.
Vượt 200 km từ Thường Xuân Thanh Hóa ra Hà Nội tìm kiếm cô gái.
Sau hơn 3 tiếng trên xe, gia đình đến công an phường Mỹ Đình 1, quận Nam Từ Liêm để trình báo sự việc.
Cùng ngày, người thân đến các khu nhà trọ, chung cư do chị L quản lý để tìm kiếm thông tin.
Qua trích xuất camera, địa điểm cuối cùng chị L đến là tại khu vực nhà cho thuê ở Bùi Xương Trạch, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Camera ghi nhận lúc này 18 h 35 phút ngày 16 tháng 2, chị L vẫn ra ngoài bình thường.
Và sau đó mất liên lạc.
Gần 2 ngày ở Hà Nội là quãng thời gian dài đằng đẵng đối với chị Hương và gia đình.
Cố tìm mọi cách nhưng cả nhà vẫn không biết chị L đang ở đâu.
Đến chiều muộn ngày 19 tháng 2, gia đình mới hay tin lực lượng chức năng phát hiện chị L ở một khu trọ ở phường Yên Hòa, quận Cầu Giấy.
Tuy nhiên, mọi thứ gần như sụp đổ với gia đình, người thân, bạn bè khi cô gái 21 tuổi được xác định đã tử vong.
Tối 19 tháng 2, Công an tp Hà Nội cho biết.
Phòng cảnh sát hình sự đã bắt giữ nghi phạm sát hại chị L.
Bước đầu xác định đối tượng là HMH, sinh năm 2004, quê quán Bắc Giang, bị bắt giữ lúc 12 h 30 phút ngày 19 tháng 2.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Giám đốc Công an tp Hà Nội chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ tập trung đấu tranh làm rõ nguyên nhân, động cơ, mục đích gây án.
Làm rõ hành vi phạm tội của đối tượng để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ việc trên, dưới góc độ pháp lý, tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường cho biết.
Điều đáng chú ý là cơ quan chức năng tìm thấy nạn nhân ở phòng trọ của một người khác.
Vì thế, cơ quan chức năng sẽ làm rõ người thuê trọ ở đây là ai, có mối liên hệ gì đối với nạn nhân.
Đồng thời làm rõ khi rời khỏi nhà nạn nhân đã liên lạc với ai qua điện thoại, tin nhắn hoặc qua các nền tảng mạng xã hội.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc trên, dưới góc độ pháp lý, tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường cho biết.
Điều đáng chú ý là cơ quan chức năng tìm thấy nạn nhân ở phòng trọ của một người khác.
Vì thế, cơ quan chức năng sẽ làm rõ người thuê trọ ở đây là ai, có mối liên hệ gì đối với nạn nhân.
Đồng thời làm rõ khi rời khỏi nhà nạn nhân đã liên lạc với ai qua điện thoại, tin nhắn hoặc qua các nền tảng mạng xã hội.
Theo luật sư Cường, việc xác định hiện trường chính của vụ án và những mối liên hệ cuối cùng đối với nạn nhân.
Là những thông tin quan trọng để xây dựng chân dung hung thủ.
Nghi phạm gây án phải có động cơ, có thể do mâu thuẫn thủ oán, do muốn cướp tài sản hoặc muốn hiếp dâm nạn nhân nên đã ra tay sát hại.
Cũng có thể hung thủ là người mắc bệnh tâm thần hoặc sử dụng rượu bia, chất cấm dẫn đến mất kiểm soát thực hiện hành vi.
Hiện nay nghi phạm gây án đã bị bắt giữ.
Với những vụ việc như thế này, thông thường người thực hiện hành vi sẽ bị xử lý về hai tội danh là sát hại người.
Cướp tài sản hoặc sát hại người dở cho đồi bại.
Thậm chí có những trường hợp nghi phạm bị xử lý cả ba tội danh.
Cơ quan điều tra sẽ làm rõ nguyên nhân sự việc, làm rõ diễn biến các hành vi vi phạm pháp luật của nghi phạm gây án.
Xác định hậu quả đã gây ra đối với nạn nhân và xã hội để xử lý theo quy định của pháp luật.
Vị chuyên gia cho rằng dù nguyên nhân nào đi chăng nữa, hành vi sát hại một cô gái tuổi đời còn quá trẻ.
Ở thời điểm Tết Nguyên đán là hành vi rất tàn nhẫn, thể hiện ý thức coi thường pháp luật và gây đau thương mất mát cho gia đình nạn nhân.
Nghi phạm gây án sẽ phải chịu hình phạt nghiêm khắc của pháp luật để răn đe, phòng ngừa chung cho xã hội.
Ông Cường nói, với tính chất nguy hiểm của hành vi xâm phạm đến nhiều khách thể mà pháp luật hình sự bảo vệ.
Gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự, an toàn xã hội, coi thường pháp luật.
Nên nghi phạm có thể phải đối mặt với hình phạt cao nhất khi tòa án lượng hình.
Trước án mạng rúng động trên, dư luận từng vô cùng bàng hoàng khi hay tin một cô gái trẻ cũng mất tích tương tự vào ngày 29 Tết ở thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, từ sau tin báo của gia đình nạn nhân, bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng chức năng đã nhanh chóng vạch trần tội ác của hung thủ máu lạnh.
Ngày 14 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Đăng Khoa, sinh năm 1999, quê Tiền Giang về tội cướp tài sản, sát hại người và giở trò đồi bại.
Nạn nhân là chị VTT sinh năm 1999, quê Đồng Nai.
Theo đó, chị T làm công nhân tại thành phố Thủ Đức, thuê trọ sống cùng bạn trai ở phường Tăng Nhơn Phú B.
Còn Khoa thì sống cùng một người phụ nữ ở phòng khác cùng dãy trọ.
Hơn một tháng trước, người yêu của chị T về quê ở Phú Yên.
Theo điều tra, chiều 8 tháng 2, 29 Tết, sau giờ làm cuối năm, Tê nhắn tin cho gia đình thông báo bắt đầu đi xe về nhà đón Tết.
Tuy nhiên gia đình chờ mãi vẫn không thấy cô về, không thể liên lạc nên sáng 30 Tết qua điện thoại di động.
Người yêu chị T nói với gia đình chị là đã nhờ người đến phòng trọ tìm.
Nhưng thấy cửa khóa ngoài.
Trưa 30 Tết, gia đình chị đến phòng trọ của con gái thì thấy phòng không có sự xáo trộn, xe máy vẫn để ở bên trong.
Trên xe có treo nhiều túi đồ để chuẩn bị về quê.
Qua tìm kiếm, người thân không thấy ba lô của chị T thường dùng, điện thoại và chìa khóa xe.
Sau đó gia đình chị T đã đến công an phường Tăng Nhơn Phú B trình báo.
Sau khi nhận tin báo, công an phường Tăng Nhơn Phú B đã cử lực lượng xuống nhà trọ để xác minh thông tin và tổ chức.
Tìm tung tích của người mất liên lạc.
Tại nhà trọ nơi chị T ở, cảnh sát ghi nhận xe máy, quần áo, đồ dùng cá nhân vẫn còn, không có sự xáo trộn bất thường.
Hình ảnh camera an ninh đặt tại đầu cổng dãy trọ cho thấy sau khi đi làm về, chị T chưa từng rời khỏi dãy trọ.
Từ kết quả báo cáo của Công an tp Thủ Đức, Ban Giám đốc Công an tp Hồ Chí Minh nhận định vụ việc có nghi vấn nạn nhân bị xâm hại.
Ngày 12 tháng 2, mùng 3 Tết, Giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh phân công Thiếu tướng Mai Hoàng, Phó Giám đốc, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra.
Xác lập chuyên án điều tra.
Sáu tổ công tác sau đó đã chia nhau giả soát hiện trường tại khu vực nhà trọ.
Xác minh thông tin các cá nhân ở cùng khu vực nhà trọ, phát hiện Nguyễn Đăng Khoa hiện thuê trọ tại phòng trọ số 14 chung dãy trọ với chị T có nhiều biểu hiện bất thường.
Hình ảnh cũng ghi nhận hôm 30 Tết, Khoa đã chở nhiều túi ni lông đen bằng xe máy ra khỏi khu trọ.
Ngay trong đêm chưa đầy 24 giờ khẩn trương truy xét, lực lượng phá án đã truy bắt được Nguyễn Đăng Khoa khi đang lẩn trốn tại xã Cát Khánh, huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định.
Căn cứ kết quả khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm nạn nhân, kết quả giám định và tài liệu chứng cứ thu thập được có đủ căn cứ và cơ sở khẳng định đối tượng Nguyễn Đăng Khoa đã thực hiện hành vi cướp tài sản, sát hại người và xâm phạm đối với chị T vào ngày 8 tháng 2.
Tại cơ quan điều tra, Khoa thừa nhận đã sát hại chị T. Theo đó, Khoa sống cùng dãy trọ với chị T.
Đường Quang Trung và có tình cảm với chị này, nhưng do nạn nhân đã có người yêu sống cùng nhau trong khu trọ. Vào khoảng 15 giờ ngày 8 tháng 2, 29 Tết, thời điểm dãy trọ vắng vẻ, khi thấy T ở phòng trọ một mình, chuẩn bị về quê nên nảy sinh ý định đen tối. Hắn giả vờ gọi nạn nhân nhờ qua khiêng phụ đồ đạc.
Khi Tê qua đến nơi, Khoa đã khóa cửa phòng trọ, dùng dao đe dọa uy hiếp cướp tài sản. Bị chống cự, hắn ra tay tấn công nạn nhân tử vong rồi hãm hại.
Sau khi gây án, Khoa đã lấy lắc tay, ba nhẫn, dây chuyền, bông tai và 3 triệu đồng của nạn nhân.
Để che giấu hành vi phạm tội, Khoa đã chia nạn nhân thành nhiều phần rồi bỏ vào túi ni lông đen đem đi phi tang tại khu vực bụi cây rậm rạp ven đường nội bộ khu công nghệ cao thành phố Thủ Đức, thuộc phường Tăng Nhơn Phú A, thành phố Thủ Đức.
Tiếp đó y đã về quê vợ ở Bình Định lẩn trốn cho đến khi bị bắt.
Ngày 15 tháng 2, lãnh đạo Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, Ban giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh và lãnh đạo Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Đức khen thưởng Công an thành phố Thủ Đức, một số phòng nghiệp vụ Công an thành phố và các cá nhân phá thành công vụ án có cô gái mất tích khi chuẩn bị về quê ăn Tết bị sát hại, phi tang ở khu công nghệ cao thành phố Thủ Đức.
Cụ thể, 5 tập thể được Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh khen thưởng gồm đội cảnh sát hình sự Công an thành phố Thủ Đức, Công an phường Tăng Nhơn Phú B, đội kỹ thuật hình sự Công an thành phố Thủ Đức, văn phòng cơ
Cảnh sát điều tra PC01 và Phòng Kỹ thuật Hình sự PC09 Công an Thành phố Hồ Chí Minh, Giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh gửi thư khen kèm thưởng đối với hai tập thể là đội Cảnh sát hình sự Công an thành phố Thủ Đức và Công an phường Tăng Nhơn Phú B.
Thành ủy thành phố Thủ Đức có quyết định khen thưởng đối với các đơn vị gồm Ban Chỉ huy Công an thành phố Thủ Đức, đội cảnh sát hình sự, đội kỹ thuật hình sự, Công an phường Tăng Nhơn Phú B thuộc Công an thành phố Thủ Đức.
Phòng pc 1, pc 2, pa 6.
9 thuộc Công an Tp Hcm, Viện Kiểm sát Nhân dân Tp Hcm và Viện Kiểm sát Nhân dân tp Thủ Đức. Ngoài ra, nhiều cá nhân có thành tích trong việc phá nhanh vụ trọng án này cũng được khen thưởng.
Đại tá Trần Thị Kim Lý cho biết đến nay đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can Nguyễn Đăng Khoa, cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh sẽ kiên quyết điều tra làm rõ bản chất của vụ án nhằm xử lý đúng bản chất vụ việc và đối tượng đã thực hiện hành vi sát hại cô gái.
Vụ việc cô gái trẻ 21 tuổi mất tích bí ẩn ngày mùng 7 Tết ở Hà Nội đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ. Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi tới quý vị. Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.